Thưa quý vị và các bạn, 100.000 đó là con số các vụ việc liên quan đến hàng giả.
Hàng nhái, hàng kém chất lượng mà lực lượng quản lý thị trường phát hiện trong ngành dệt may mỗi năm.
Một thống kê khổng lồ nhưng chưa phải là tất cả.
Và đáng buồn thay, con số này lại đang có chiều hướng gia tăng cả về quy mô và số lượng.
Các doanh nghiệp dệt may chân chính đang lao đao, lợi ích người tiêu dùng bị xâm hại nặng nề.
Niềm tin bị mất cắp, vậy ngành dệt may sẽ phải làm gì trong bối cảnh này?
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Một thương hiệu lụa Việt đình đám có giá thành cao cấp, gắn mác Made in Việt Nam.
Nhưng lại lừa dối khách hàng hàng chục năm liền khi có đến 50% sản phẩm là hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ từ nước ngoài.
Một chuỗi siêu thị quần áo và đồ dùng may mặc trẻ em có uy tín, có chi nhánh trên khắp cả nước.
Nhưng lại cắt mác hàng gia công nước ngoài để gắn mác thương hiệu chất lượng cao.
Hàng chục tấn quần áo đã qua sử dụng bị phát hiện và bắt giữ.
Khi đang cố nhập lậu từ Campuchia vào Việt Nam. Đó chỉ là những vụ nổi cộm liên quan đến việc doanh nghiệp lừa dối người tiêu dùng.
Sử dụng hàng giả, hàng nhái và hàng kém chất lượng gây chấn động ngành dệt may thời gian vừa qua.
Những vụ việc như thế này không chỉ gây nhức nhối cho toàn xã hội, ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của người tiêu dùng.
Mà còn gây ra những ảnh hưởng lâu dài và tiêu cực đến thương hiệu dệt may nước nhà.
Đây là nhà máy rộng hơn 5.000 m hai của một doanh nghiệp chuyên sản xuất và xuất khẩu các sản phẩm may mặc.
Dù sản phẩm doanh nghiệp này đã có mặt ở thị trường nhiều năm, phát triển vươn rộng ra khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Nhưng cho đến thời điểm hiện tại, doanh nghiệp vẫn gặp nhiều khó khăn với tình trạng hàng giả, hàng nhái tràn lan, cạnh tranh trực tiếp với các sản phẩm của mình.
Đối với chúng tôi thì thậm chí đã có một doanh nghiệp Malaysia làm nhái cái thương hiệu Kiko của chúng tôi rồi.
Và chúng tôi đã phải kiện tụng mất đến gần 5 năm rồi mới có thể đẩy được người ta ra khỏi Việt Nam.
Cái này thì có lẽ là anh hỏi bất kể một ai thì người ta đều nói rằng 90% hàng tiêu dùng Việt Nam bây giờ là của các nước xung quanh, Trung Quốc, Thái Lan.
Và đấy là cái mà thực sự mà nói là không đúng.
Mà đúng ở đây.
Chính là cái hàng nhái mới là cái nguy cơ.
Chứ còn cái hàng mà nhập lậu không phải là nguy cơ.
Đấy chính là những cái mà các doanh nghiệp chân chính bây giờ đang rất lo ngại.
Trong phân khúc sản phẩm may mặc thì len cũng là mặt hàng bị ảnh hưởng nặng bởi hàng giả, hàng nhái.
Với thị phần chiếm đến 3 phần tư thị trường, các sản phẩm khăn len, áo khoác len không rõ nguồn gốc với giá thành thấp được nhập khẩu theo đường tiểu ngạch.
Đang khiến các doanh nghiệp len Việt gặp nhiều khó khăn trong việc cạnh tranh và tìm chỗ đứng trên thị trường.
Cái khó khăn nhất có lẽ là trong thị trường nội địa.
Bởi vì cái hàng giả, hàng nhái xuất hiện rất là phổ biến trên thị trường, có thể chiếm đến khoảng 50-60% là hàng không phải là hàng sản xuất ở Việt Nam.
Nhưng các cái thương lái, các nhà buôn thì nhập khẩu qua các cái kênh gọi là trái ngạch, không phải chính ngạch từ Trung Quốc trở về và sau đó là phân phối và bán lại ở thị trường Việt Nam.
Có thể gắn hãng các thương hiệu.
Khá là nổi tiếng và các cái thương hiệu mà họ có thể bán được hàng.
Theo kết quả khảo sát của Tập đoàn Dệt may Việt Nam Vinatex, tại 6 chợ bán buôn hàng may mặc gồm chợ Đồng Xuân, Ninh Hiệp, Rồng, Nghệ, Sắt và chợ Soái Kinh Lâm cũng cho thấy hầu hết quần áo bán tại đây có xuất xứ Trung Quốc.
Nhiều hàng nhái thương hiệu nổi tiếng như Adidas, Nike, Burberry.
Bên cạnh các thương hiệu nước ngoài, nhiều cửa hàng bán quần áo may sẵn cũng treo biển không rõ ràng như sơ mi Việt Tiến.
Cửa hàng May 10 với mục đích làm cho khách hàng nhầm lẫn.
Cửa hàng là đại lý của các công ty may lớn như Việt Tiến, May Mười.
Việt Tiến hay May Mười hay là Nhà Bè hay là Hòa Thọ, rất nhiều doanh nghiệp lớn của chúng ta đã tham gia thị trường một cách rất lớn, hay là An Phước vậy.
Thế nhưng mà đến bây giờ thì cái việc hàng nhái hàng giả nó vẫn đang diễn ra.
Trong khi nhiều doanh nghiệp dệt may chân chính đang lao đao vì hàng giả, hàng nhái, lại vẫn còn đó những doanh nghiệp vì lợi nhuận.
Mà tiếp tay, thậm chí sử dụng hàng giả, hàng nhái như một công cụ để lừa dối khách hàng.
Trường hợp của doanh nghiệp lụa Khải Siu hay mới đây nhất là chuỗi hệ thống siêu thị quần áo mẹ bầu và trẻ em Con Cưng là một ví dụ điển hình.
Hệ lụy tiêu cực mà những việc làm này mang lại cho xã hội là không nhỏ, từ ảnh hưởng đến sức khỏe, tài chính người tiêu dùng cho đến việc giảm tính minh bạch của thị trường hàng hóa và giảm uy tín của nhà sản xuất.